Đưa ra mức giá quá cao để mua lô đất bằng được rồi bỏ cọc.
Hành động này của Tân Hoàng Minh đã gây ra cú sốc lớn, làm nhiễu loạn thị trường rất đáng phê phán.
Sự kiện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, thành viên tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Lập kỷ lục đấu giá đất Thủ Thiêm với 2,45 tỷ đồng trên một mét vuông chưa ngừng dậy sóng dư luận.
Thì mới đây, phía Tân Hoàng Minh bất ngờ xác nhận xin bỏ cọc.
Giới chuyên gia cho rằng, cũng như chúng đấu giá trước đây, việc doanh nghiệp này bỏ cọc cũng sẽ gây nhiễu loạn thị trường.
Trả lời VTC News, luật sư Lê Huy Quang, giám đốc công ty luật hợp danh The Life cho biết.
Việc Tân Hoàng Minh đưa ra mức giá quá cao trong buổi đấu giá đã khiến những nhà đầu tư khác không dám đặt lệnh và bị loại khỏi cuộc chơi.
Như vậy, việc bây giờ Tân Hoàng Minh bỏ cọc, không mua nữa là đã ảnh hưởng đến quyền lợi của những nhà đầu tư khác cùng tham gia đấu giá.
Không chỉ thế, Tân Hoàng Minh còn để lại một thị trường.
Bất động sản nhiễu loạn, méo mó về giá.
Cụ thể, giá đất tại Thủ Thiêm, khu vực xung quanh Thủ Thiêm và thành phố Hồ Chí Minh đã có sự biến động lớn khi tăng vùn vụt chỉ trong thời gian ngắn.
Giá đất tăng nhưng không đúng với giá trị thực chắc chắn khiến nhiều nhà đầu tư khóc dở miếu dở.
Bởi lẽ, giá đất sau khi tăng sốc giờ sẽ giảm mạnh do Tân Hoàng Minh bỏ cọc.
Nếu nhà đầu tư lỡ ôm đất lúc giá cao thì giờ chấp nhận lỗ nặng.
Luật sư Quang nêu quan điểm cho rằng mục đích thâu tóm lô đất của Tân Hoàng Minh là nhằm đẩy giá những lô đất xung quanh lên.
Nếu họ đầu tư đất xung quanh từ trước thì khi lô đất chục nghìn tỷ kia được đấu giá thành công.
Giá đất xung quanh tăng vọt, họ sẽ thoát hàng những lô đất này.
Tiền cọc vài trăm tỷ đồng không đáng là bao so với tỷ lệ lợi nhuận thu được.
Cũng theo ông Quang, việc đẩy giá làm méo mó thị trường là hệ lụy trông thấy rõ rệt.
Nên lời xin lỗi của Chủ tịch Tân Hoàng Minh là không thấm vào đâu so với hậu quả doanh nghiệp này đã gây ra.
Cần phải có chế tài xử phạt thật mạnh doanh nghiệp này để không tạo tiền lệ xấu về sau, ông Quang đề xuất.
Tuy nhiên, luật sư Quang cho biết trong luật đấu giá tài sản không có cơ sở cấm rõ ràng cho trường hợp đẩy giá lên như việc cấm dìm giá.
Vì thế chỉ có thể xem đây là hành vi cản trở hoạt động đấu giá tài sản.
Nếu xác minh được doanh nghiệp tham gia đấu giá không đủ năng lực tài chính.
Và ngay từ đầu, họ không hề có ý định đấu giá theo hướng trúng giá.
Khiến kết quả đấu giá vượt xa những người bỏ giá trước đó.
Khiến những nhà đầu tư có nhu cầu mua thật, muốn tham gia đấu giá thật bị loại khỏi cuộc chơi.
Đồng tình với quan điểm trên, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh cho rằng.
Có nhiều lý do khiến họ đưa ra mức giá cao.
Có thể họ muốn tạo nên một mặt bằng mới cho giá thị trường.
Hoặc trước đó họ đã mua những vùng đất xung quanh nên muốn đẩy giá lô đất này để bán được các lô đất khác.
Nếu hủy hợp đồng chỉ mất cọc thì doanh nghiệp sẽ không quá lo.
Vì nếu như họ bán những mảnh đất khác được giá nhờ mảnh đất này.
Thì tiền tranh lệch đó lớn hơn tiền cọc nhiều lần, ông Thịnh phân tích.
Ông Thịnh dự đoán thêm cũng có thể họ không muốn đối thủ mua được mảnh đất này.
Cũng theo ông Thịnh, việc đưa ra mức giá trên trời của Tân Hoàng Minh.
Đã làm nhiễu loạn giá trên thị trường bất động sản thời gian qua.
Thực tế, gần đây giá đất Thủ Thiêm đã tăng nóng.
Khi có nơi tăng 30 40, thậm chí 60% khiến dư luận xôn xao.
Một hệ lụy khác mà ông Thịnh cũng chỉ ra là việc thổi giá của Tân Hoàng Minh.
Thời gian qua khiến thị trường bị đứng hình.
Bởi lẽ, người mua cũng như người bán đều phải lắng nghe.
Người bán xem bán có bị hớ không.
Người mua thì càng phải lắng nghe nhiều hơn vì tự dưng phải bỏ ra một đống tiền.
Vậy xem giá tăng có vô lý không?
Trong đó, trong báo cáo trình Thủ tướng, Hiệp hội Bất động sản Tp hcm.
Nêu quan ngại về những tác động.
Bất lợi của các phiên đấu giá đất tại Thủ Thiêm.
Ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp hcm nói.
Giá đất quá cao mới được xác lập sẽ có lợi cho các chủ đầu tư có dự án và đã nộp tiền sử dụng đất.
Nhưng bất lợi cho các chủ đầu tư chưa nộp hoặc mới tạm nộp tiền sử dụng đất.
Vì nếu xác định tiền sử dụng đất theo giá trị thị trường dựa trên các mức giá khủng mới xác lập.
Thì tiền sử dụng đất sẽ tăng lên rất nhiều và chủ đầu tư sẽ bị thiệt hại.
Chủ tịch cũng nêu ra thực tế có những thông tin một số chủ đầu tư té nước theo mưa.
Dừng bán hàng hoặc chấp nhận chịu phạt hợp đồng để găm hàng.
Nghe ngóng chờ cơ hội tăng giá và trên thực tế, nhà đất trên địa bàn thành phố Thủ Đức đã tăng mạnh so với trước đây.
Đồng quan điểm cho rằng Tân Hoàng Minh đã gây nhiễu loạn thị trường bất động sản.
Luật sư Trương Anh Tú, Chủ tịch công ty đoàn luật sư thành phố Hà Nội phân tích.
Sau khi thiết lập mức giá 2,45 tỷ đồng tại Thủ Thiêm, giá đất thị trường biến động theo chiều hướng ngày càng tăng cao.
Sẽ gây nhiều tác động về mọi mặt kinh tế xã hội và nhu cầu nhà ở tại bộ phận dân cư sẽ không được đáp ứng.
Khi các căn hộ siêu cao cấp tại các khu đất vàng mọc lên sẽ đẩy giá cao ngất ngưởng.
Chỉ phục vụ cho một bộ phần nhỏ trong xã hội là giới siêu giàu.
Trong trường hợp này, nếu thực tế các dự án này triển khai thì rất khó đoán định được giá các căn hộ.
Dự án đó sẽ được bán cho ai hay khi xuất hiện trên thị trường.
Nó sẽ được tự điều chỉnh bởi nhu cầu thật của thị trường, luật sư Trương Anh Tú nói.
Các luật sư cho rằng ngoài mất số tiền cọc, Tân Hoàng Minh sẽ vĩnh viễn mất quyền tham gia đấu giá tại dự án này.
Công ty trả giá cao thứ nhì sẽ được mua lô đất với giá đã trả nếu vẫn có nhu cầu mua lô đất trên.
Tân Hoàng Minh thuộc trường hợp doanh nghiệp tham gia đấu giá không đủ năng lực và sau đó bỏ cọc.
Như vậy, doanh nghiệp đã vi phạm quy chế đấu giá phải chịu trách nhiệm khi không thực hiện được nghĩa vụ theo quy chế đấu giá.
Tức là sẽ mất cọc, luật sư Lê Huy Quang nói.
Tại cuộc đấu giá 4 lô đất Thủ Thiêm, doanh nghiệp tham gia đấu giá phải nộp trước số tiền tương ứng 20% giá khởi điểm của lô đất.
Nếu chúng đấu giá thì khoản tiền đặt trước được chuyển thành tiền cọc.
Theo giá khởi điểm đưa ra, Tân Hoàng Minh phải nộp trước số tiền hơn 588 tỷ đồng.
Như vậy, khi hủy kết quả đấu giá lô đất 3 đến 12, Tân Hoàng Minh đã mất 588 tỷ đồng đã nộp.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng nếu cân đối lợi ích thì chế tài xử phạt này vẫn là quá nhẹ.
Luật sư Trần Minh Hải, giám đốc công ty luật Basico cho rằng.
Ở góc độ một cuộc đấu giá thông thường, doanh nghiệp đã vi phạm quy chế đấu giá.
Và phải chịu trách nhiệm khi không thực hiện được nghĩa vụ theo quy chế đấu giá, tức là sẽ mất cọc.
Nhưng trong trường hợp Tân Hoàng Minh có những dấu hiệu nghiêm trọng hơn, cơ quan chức năng có quyền xem xét.
Và cần phải xử lý để tạo tiền đề cho những trường hợp sau.
Ông Đinh Trọng Thịnh cũng nhấn mạnh chúng ta cần xem xét việc đặt cọc đã ổn chưa.
Việc xử lý người hủy cọc cần phải có biện pháp như lần sau không cho doanh nghiệp đó tiếp tục đấu giá.
Chúng ta không nên chỉ dừng lại trong việc hủy cọc rồi mất cọc.
Bởi hủy cọc mất mỗi tiền cọc nhưng họ có thể bán được nhiều lô đất lời hơn, ông Thịnh nói.
Trước đó, trong thông thư nói về việc tự nguyện xin đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán đất đấu giá tài sản ô đất 312.
Khu chức năng số 3 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm, ông Đỗ Anh Dũng nói.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh thừa nhận ông cũng nhận thấy việc chúng đấu giá với kết quả 2,45 tỷ đồng trên 1 m hai.
Sẽ dẫn đến sự xáo trộn trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản nói riêng và kinh tế nói chung.
Chia sẻ về mức giá cao ngất trong cuộc đấu giá, ông Dũng cho hay.
Thực tế trong quá trình tham gia đấu giá, có rất nhiều nhà đầu tư trả giá cao đến 20.000 tỷ đồng.
Rồi bỏ cuộc. Từ đó chỉ còn lại một nhà đầu tư nước ngoài và Tân Hoàng Minh tiếp tục tham gia đấu giá.
Người đứng đầu Tân Hoàng Minh chia sẻ rằng.
Nếu tôi bỏ cuộc thì lô đất 312 này là lô đất được đánh giá đẹp nhất Thủ Thiêm.
Sẽ thuộc về sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài.
Trong suy nghĩ của tôi lúc đó trào lên lòng tự hào dân tộc, danh dự của các tập đoàn đầu tư bất động sản trong nước.
Mà tôi là một trong những số đó.
Nên tôi đã quyết tâm trả giá cao hơn 3% để giành quyền trúng đấu giá lô đất này.
Chậm nhất 5 ngày làm việc kể từ ngày đấu giá thành, người chúng đấu giá phải ký hợp đồng mua bán tài sản đấu giá.
Sau thời hạn tối đa 5 ngày quy định, nếu người chúng đấu giá không thực hiện ký kết hợp đồng mua bán tài sản đấu giá.
Thì coi như đã từ chối kết quả đấu giá và mất tiền đặt trước cho lô đất đấu giá.
Tiếp đó, trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày ký thông báo của cơ quan thuế.
Người chúng đấu giá phải thanh toán cho ngân sách nhà nước 50% số tiền mua tài sản.
Ngày tiếp theo, người chúng đấu giá sẽ thanh toán đủ số tiền còn lại.
Trường hợp quá thời hạn thanh toán mà người chúng đấu giá chậm thanh toán tiền mua tài sản.
Thì bị thu tiền nộp chậm theo quy định về quản lý thuế.
Nếu quá thời hạn 180 ngày kể từ ngày đăng ký thông báo thuế.
Người chúng đấu giá không nộp đủ tiền mua tài sản thì bị coi là vi phạm hợp đồng mua bán.
Khi đó, Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tp Hcm sẽ thông báo về việc không đủ nộp tiền mua tài sản đấu giá.
Để các cơ quan liên quan trình Ủy ban Nhân dân tp Hcm hủy quyết định công nhận kết quả chúng đấu giá.